Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí liên quan đến khu đất ở số 8 12 Lê Duẩn, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã quyết định khởi tố 4 bị can trong vụ án này. 4 bị can bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí gồm Nguyễn Thành Tài, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực UBND Thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Hoài Nam, Bí thư Quận ủy Quận 2 Thành phố Hồ Chí Minh, Đào Anh Kiệt, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh, Trương Văn Út, nguyên

cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã quyết định khởi tố bốn bị can trong vụ án này
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.